Ngày hôm qua 30 tháng 4, hòa chung không khí hào hùng của cả nước, tại thủ đô Moscow của Liên bang Nga.
Hội Cựu chiến binh Việt Nam tại Liên bang Nga đã tổ chức buổi lễ kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng.
Miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2019 và kỷ niệm 3 năm ngày thành lập hội.
Sau lễ chào cờ và dành một phút mặc niệm những cựu quân nhân đã qua đời.
Chủ tịch Hội Cựu chiến binh Việt Nam tại Liên bang Nga Lưu Công Niệm cho biết.
Trong 3 năm qua, các hội viên đã luôn sát cánh cùng ban chấp hành hội.
Hoạt động rất tích cực, xây dựng hội không ngừng lớn mạnh.
Đến nay, hội đã quy tụ hàng trăm hội viên tại nhiều tri hội ở khắp các địa phương trên toàn Liên bang Nga.
Trở thành nơi sinh hoạt của các cựu chiến binh sống xa quê hương.
Là nơi họ có thể giải bày và sẻ chia tâm tư nguyện vọng, động viên giúp đỡ nhau trong cuộc sống.
Hội Cựu chiến binh Việt Nam tại Liên bang Nga luôn góp phần tăng cường tình đoàn kết.
Xây dựng cộng đồng vững mạnh, đồng thời mỗi hội viên đều là những nhịp cầu nối liền.
Thúc đẩy tình đoàn kết hữu nghị giữa các cựu chiến binh hai nước Việt Nam và Liên bang Nga.